Tiền Phong thông tin, chị C, người Lục Ngạn, lấy chồng huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Tố cáo đến công an huyện Lục Ngạn về việc ông VTH ở huyện Lục Ngạn.
Có hành vi chữa hiếm muộn, vô sinh bằng cách cưỡng ép chị quan hệ tình dục.
Làm chị này mang thai và sinh ra hai cháu bé.
Sau quá trình xác minh, Công an huyện Lục Ngạn, Bắc Giang mới đây đã có thông báo.
Về việc không khởi tố vụ án hình sự.
Nếu không bị khởi tố, ông Hát chỉ bị xử phạt hành chính liên quan đến vi phạm về hôn nhân gia đình.
Và hành nghề y tư nhân không có giấy phép.
Quyết định không khởi tố vụ án của công an huyện Lục Ngạn trong vụ việc này.
Nhận được sự quan tâm của nhiều bạn đọc.
Bởi vì trong loại tội phạm xâm phạm nhân phẩm, danh dự, ngoài các tội hiếp dâm, dâm ô.
Pháp luật hình sự còn có quy định về tội cưỡng dâm và vụ việc này có nhiều dấu hiệu của tội cưỡng dâm.
Luật sư Diệp Năng Bình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hành vi của một người dùng mọi thủ đoạn khiến người lệ thuộc mình hoặc người đang ở trong tình trạng quẫn bách.
Phải miễn cưỡng giao cấu với mình.
Người phạm tội cưỡng dâm dùng rất nhiều thủ đoạn khác nhau như lừa phỉnh, mua chuộc, dụ dỗ, đe dọa.
Hoặc bằng tình cảm, bằng tiền bạc, có khi chỉ là một lời hứa.
Tức là người phạm tội không từ một thủ đoạn nào đó, miễn là thực hiện được ý đồ giao cấu với người bị hại.
Hoặc lợi dụng người bị hại đang trong tình trạng quẫn bách để họ phải miễn cưỡng giao cầu với mình.
Quy định tại điều 143 Bộ Luật Hình sự.
Nếu kết quả của việc điều tra đúng như lời khai ban đầu của chị vợ về việc ông Hát lợi dụng việc chữa bệnh.
Sự hiểu biết của người bệnh, mối quan hệ lệ thuộc giữa thầy thuốc và người bệnh.
Thì đây có dấu hiệu của tội cưỡng dâm, luật sư Bình phân tích.
Trao đổi với phóng viên Tiền Phong về nội dung này, ông Nguyễn Văn Duân, trưởng công an huyện Lục Ngạn cho biết.
Quá trình xác minh, hai bên có các lời khai khác nhau.
Chị C tố cáo ông Hát ép buộc chị làm việc như thế để thông kinh mạch, chữa bệnh vô sinh.
Còn ông Hát khai, chị C chủ động đến sinh con, không phải đến chữa bệnh.
Ông Duân cho biết sau khi nhận được tố cáo, Công an huyện Lục Ngạn đã tiến hành xét nghiệm ADN.
Và đã xác định cả hai cháu nhỏ do chị C sinh ra năm 2018 và 2020 đều là con chung với thầy Lang Hát.
Công an huyện Lục Ngạn cùng Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân huyện và cả Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã tiến hành xem xét nhưng không đủ căn cứ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can ông Hát về tội cưỡng dâm.
Sự việc đã được xem xét khách quan, kỹ lưỡng, chúng tôi đã gửi bản thông báo không khởi tố vụ án cho hai bên đương sự.
Và nêu đầy đủ căn cứ không thể khởi tố vụ án.
Ông Duân cho hay một số cơ sở không đủ căn cứ khởi tố cưỡng dâm đối với vụ việc này như.
Chị C có trình độ học vấn 12 trên 12, tức là có nhận thức tốt.
Nơi chị C sinh sống cũng không phải là xã đặc biệt khó khăn, dân trí thấp.
Ngoài ra, sự việc chị C quan hệ tình dục với ông Hát kéo dài trong 2 năm, có đến hai người con.
Mỗi lần quan hệ với ông Hát, anh chồng đều đi cùng và chỉ đứng cách xa vài mét.
Nếu như có sự ép buộc, chị C phải tố giác từ lâu, không thể kéo dài đến 2 năm như thế.
Anh chồng cũng chỉ đứng cách đấy vài mét, lần nào cũng chở vợ đi, ông Duyên nói.
Ông Duân cho hay, phía ông Hát vẫn giữ nguyên lời khai như ban đầu và cả hai bên đều có luật sư bảo vệ.
Nếu gia đình của chị C không đồng ý với thông báo của công an huyện Lục Ngạn.
Có thể làm đơn khiếu nại theo quy định của pháp luật.
Trao đổi với báo Tiền Phong, luật sư Nguyễn Bá Ngọc, người bảo vệ quyền lợi và lợi ích pháp luật cho chị C cho biết.
Gia đình chị C không đồng ý với thông báo của cơ quan công an điều tra và sẽ khiếu nại.
Trở lại sự việc, vào cuối năm 2017, vợ chồng anh NVX, trú tại Lục Nam, Bắc Giang, nghe tin ông VTH.
Sinh năm 1975, chú tại xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, có khả năng chữa được bệnh hiếm muộn nên đến khám.
Mỗi lần đến khám, ông Hát đều bảo vợ chồng anh X lần lượt vào căn phòng nhỏ rồi đóng cửa lại.
Tại đây, ông Hát yêu cầu cởi bỏ quần áo rồi nằm lên giường để kiểm tra, đốt ngải.
Trong lúc khám, ông Hát nhiều lần đụng chạm vào nơi nhạy cảm trên cơ thể của vợ anh Ích.
Vì nóng lòng muốn có con nên vợ anh phải nghe theo.
Sau 4 tháng điều trị với ông Hát, vợ anh Ích đã có thai rồi sinh ra con trai.
Sau khi cháu được 2 tuổi, anh Ích lại nhiều lần đưa vợ đến nhờ ông Hát khám chữa để sinh tiếp.
Tháng 5 năm 2021, vợ anh sinh thêm bé trai.
Tuy nhiên, cháu thứ hai có nhiều nét giống ông Hát nên anh Ích nghi ngờ.
Đến cuối tháng 9 năm 2021, Công an huyện Lục Ngạn tiến hành trưng cầu giám định.
Bản kết luận giám định ADN của Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an cho thấy.
Ông Hát chính là cha đẻ của hai đứa con chị Y.
Anh Ích gặng hỏi thì vợ lại kể chuyện ông Hát nhiều lần thông tắc kinh mạch cho mình.
Chị kể, ông Hát cho hay phải để ông ấy thông tắc kinh mạch.
Bằng cách cho quan hệ tình dục.
Về vợ chồng mới có con. Do nóng lòng có con và đặt niềm tin vào gã lang băm.
Nên chị miễn cưỡng nghe theo.
Theo thông tin mới nhất trên báo Bắc Giang, sau khi vụ việc được đăng tải.
Đã có thêm nhiều bệnh nhân từng đến nhà thầy lang này để chữa bệnh bức xúc lên tiếng.
Theo nguồn thông tin trên, chị M ở xã Ca, huyện Lục Ngạn cho biết.
Hơn một năm trước, vợ chồng tôi cũng đến nhờ ông Hát khám.
Khi khám ông ấy cũng bảo cởi hết quần áo nhưng tôi không chịu.
Ông ấy bắt mạch, bẻ chân bẻ tay rồi nói tôi bị tắc kinh mạch.
Phải dùng nội lực thâm hậu đẩy vào mới thông được.
Khi Tê hỏi đẩy như thế nào, ông ấy bảo kiểu như quan hệ vợ chồng.
Nghe ông Hát nói vậy, chị M băn khoăn bảo để về trao đổi với chồng.
Lần khám đó, ông Hát lấy của vợ chồng chị 2 triệu đồng.
Ngoài ra, còn không ít các cặp vợ chồng ở trong và ngoài huyện Lục Ngạn.
Cũng đã tới ông Hát để chữa hiếm muộn, trong đó có người đã sinh con được vài tuổi.
Tuy nhiên, có thể vì lý do tế nhị, sợ ảnh hưởng đến hạnh phúc gia đình.
Nên những người này chưa tới cơ quan công an tố cáo vị thầy lang này.
Đáng nói, có một người dân còn khẳng định giữa năm 2022.
Ông Hát từng phải nhờ người thân hòa giải và đền cho một phụ nữ ở xã T.
Đến chữa hiếm muộn 50 triệu đồng về hành vi sàm sỡ khi đến chữa bệnh.
Hiện người phụ nữ này đã sinh con được vài tháng tuổi.
Cũng liên quan đến sự việc này, theo ông Bùi Văn Đức.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hồng Giang, việc ông Hát bốc thuốc nam chữa bệnh.
Xã đã kiểm tra một vài lần và phát hiện ông này mới học hết.
Lớp 7. Không có bằng cấp chuyên môn về ngành y, không có giấy phép kinh doanh.
Nên đã yêu cầu tháo dỡ biển hiệu. Trước thông tin phản ánh ông Hát lợi dụng.
Việc chữa bệnh hiếm muộn để cưỡng dâm người khác đến có con.
Ủy ban nhân dân xã đã thành lập tổ công tác để kiểm tra.
Một sự việc khác cũng liên quan đến việc thầy lang quan hệ tình dục với bệnh nhân.
Xảy ra ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cụ thể, theo Tuổi Trẻ Online đưa tin, ngày 5 tháng 3, lãnh đạo công an.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xác nhận đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và áp dụng biện pháp tạm giam đối với một thầy lang.
Có hành vi sử dụng video nhạy cảm để tống tiền.
Cụ thể, sau quá trình thu thập chứng cứ, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định.
Khởi tố để điều tra Vũ Văn Ninh, 33 tuổi, trú tại xã Quảng La, thành phố Hạ Long.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng cách sử dụng video nhạy cảm để tống tiền.
Qua điều tra xác định, Vĩnh là người làm nghề chữa thuốc nam gia truyền.
Bằng cách bấm huyệt. Tháng 11 năm 2020, Vĩnh nhận chữa trị bệnh trĩ cho chị Quy, trú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long.
Quá trình khám chữa bệnh, Vĩnh nói với chị Quy.
Mỗi lần bấm huyệt thì phải quan hệ tình dục với mình và được chị Quy đồng ý.
Trong những lần quan hệ tình dục với nhau, Vĩnh nảy sinh ý định tống tiền chị Quy.
Nên sử dụng điện thoại của mình quay lại video lưu lại.
Đến tháng 12 năm 2020, Vĩnh gọi điện cho chị Quy, nói trên mạng xã hội Facebook.
Có đăng video hình ảnh quan hệ tình dục giữa chị Quy và Vĩnh.
Nếu muốn gỡ video thì phải chuyển cho người này 10 triệu đồng, chị Quy đồng ý và đưa tiền cho Vĩnh.
Thấy ngon ăn, Vĩnh tiếp tục sử dụng nhiều số điện thoại khác để liên lạc với chị Quy.
Với cùng một nội dung nếu muốn xóa video nhạy cảm thì phải đưa tiền cho mình.
Để lấy lòng tin, Vĩnh còn chủ động góp tiền với chị Quy để trả số tiền cho những người gọi điện tống tiền.
Mà thực chất những người này đều do Vĩnh giả mạo.
Tổng số tiền mà Vĩnh đã chiếm đoạt của chị Quy là 50 triệu đồng.
Hiện tại, công an thành phố Hạ Long đang.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.